Thưa quý vị và các bạn, khối không khí biển với đới gió đông nam đang lấn mạnh từ phía đông vào.
Hình thành nên một dãnh áp thấp có trục Tây Bắc Đông Nam.
Dưới tác động của dãnh áp thấp này, trong đêm nay và ngày mai miền Bắc sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó trọng tâm mưa lớn sẽ là các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Với tổng lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 30 50 mm, cục bộ một số nơi sấp xỉ 100 mm.
Đáng ngại là đợt mưa này sẽ kéo dài liên tục suốt từ nay đến tận ngày mười 7, mười tám tháng 8.
Với tâm mưa thường xuyên duy trì ở khu vực vùng núi và trung du.
Vì vậy nguy cơ xảy ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất ở các khu vực trên là rất cao.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở miền Bắc tiếp tục giảm thấp.
Tại khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai và Lai Châu là những tỉnh có mưa nhiều.
Nên nhiệt độ thấp chỉ khoảng 28 ba mươi độ.
Trong khi đó các khu vực khác nhiệt độ ở mức 30 ba mươi hai độ.
Nhờ có gió đông nam của khối khí ẩm mà nắng nóng ở miền Trung đang có xu hướng dịu dần.
Sang ngày mai, khi gió đông nam lấn mạnh vào, miền Trung trời sẽ nhiều mây hơn, cường độ nắng giảm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
Phổ biến trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Về chiều và tối mai, khu vực phía Bắc Trung Bộ và các tỉnh Nam miền Trung sẽ có lại những cơn mưa rào và rông ở mức giải rác.
Còn ở phía nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế đêm nay ở khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ vẫn còn duy trì những cơn mưa rào và rông diện nhiều nơi.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên có mưa từ sớm.
Mưa vừa mưa to xuất hiện nhiều nơi ở cả khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Còn về nền nhiệt ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn ở ngưỡng thấp là 28 ba mươi độ và Nam Bộ có mức nhiệt là 29 ba mươi một độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió nam đến đông nam cấp 5, nhiệt độ 27 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 26 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.